Dọc theo biên giới Việt Lào có nhiều đường mòn lối mở, cửa khẩu phụ.
Nhân dân sống hai bên biên giới thường xuyên qua lại.
Vì vậy, công tác kiểm tra, kiểm soát, hạn chế lây lan dịch bệnh trong giai đoạn này gặp rất nhiều khó khăn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã tăng cường lực lượng.
Thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp để giúp nhân dân biên giới chủ động đối phó với dịch bệnh nguy hiểm này.
Do bà con xã biên giới A Rơi, huyện Hướng Hóa đang trong thời gian sản xuất vụ đông xuân.
Nên đồn biên phòng Ba Tầng đã tập trung tuyên truyền lưu động trên các trục đường.
Đồng thời phát tờ rơi, in hình ảnh minh họa về tình hình dịch bệnh.
Các nguy cơ lây nhiễm và cách phòng chống để bà con dễ hiểu, dễ thực hiện. Vì hắn coi tivi thì hắn lo không, không có.
Thuốc men mà chưa, mà chưa đi đồn vô đều tuyên truyền thì hắn cho giữ ăn chín uống sôi này, rửa tay xà phòng này, mặc khẩu trang thì vẫn dân cũng cảm ơn, yên tâm. Tại các trạm kiểm soát cửa khẩu phụ dọc theo biên giới.
Lực lượng đồn biên phòng đã bố trí thêm cán bộ quân y để sẵn sàng kiểm tra sức khỏe.
Phát khẩu trang miễn phí cho người dân.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Trị đã tạm đóng 4 cửa khẩu phụ ở huyện biên giới Hướng Hóa, Đắk Rông.
Và triển khai lực lượng kiểm soát chặt chẽ hàng trăm lối mòn trên tuyến biên giới Việt Lào.
Để phòng chống nguy cơ lây lan dịch viêm phổi cấp.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ là tiếp tục cập nhật thông tin.
Và là phối hợp chặt chẽ với các lực lượng để tổ chức tuyên truyền.
Và kịp thời phát hiện những cái khác biệt để báo cáo Bộ Chỉ huy có cái biện pháp xử lý.
Tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, ngành y tế Quảng Trị đã tổ chức diễn tập về thực hành lâm sàng.
Đối với người bị nhiễm viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona.
Qua đó giúp kiểm tra tăng cường tính chủ động trong quá trình phối hợp chống dịch.